Tại Sóc Trăng đã diễn ra hội thảo nhằm thảo luận và chuyển giao các kết quả, sản phẩm nghiên cứu mới.
Tiến bộ kỹ thuật và biện pháp quản lý hiệu quả tôm nuôi vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Do Tổng cục Thủy sản phối hợp với tỉnh Sóc Trăng tổ chức.
Đến nay cả nước có 689.516 ha nuôi tôm, tăng 0,5% so với cùng kỳ năm 2018.
Sản lượng thu hoạch đạt 444.404 tấn, tăng 15% so với cùng kỳ năm 2018.
Trong đó sản lượng tôm sú là 161.576 tấn, sản lượng tôm chân trắng là 282.828 tấn.
Kim ngạch xuất khẩu tôm đạt 1,93 tỷ đô la Mỹ.
Hội thảo đã đưa ra một số nhiệm vụ và giải pháp phát triển nuôi tôm nước lợ.
Kết quả chương trình giám sát dịch bệnh trên tôm nuôi và giới thiệu mô hình kỹ thuật giải pháp.
Và sản phẩm phòng trị bệnh cho tôm đạt tiêu chuẩn quốc tế.
Phấn đấu đạt kim ngạch xuất khẩu tôm 2,7 tỷ đô la Mỹ từ nay cho đến cuối năm 2025.
Theo kế hoạch ngành tôm đề.